Nhằm khuyến khích người dân tham gia dịch vụ công trực tuyến, Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh vừa kiến nghị Hội đồng nhân dân thành phố giảm 50% đối với 6 loại lệ phí cho các đối tượng sử dụng dịch vụ công trực tuyến.
Thành phố Hồ Chí Minh sẽ giảm 50% đối với 6 loại lệ phí cho tất cả các đối tượng có yêu cầu giải quyết thủ tục hành chính qua dịch vụ công trực tuyến mức độ 3 và mức độ 4 trên địa bàn thành phố.
Trừ những đối tượng được miễn lệ phí gồm các loại lệ phí: đăng ký cư trú, hộ tịch, cấp giấy phép lao động cho người nước ngoài làm việc tại Việt Nam, đăng ký kinh doanh, cấp giấy chứng nhận quyền sử dụng đất, quyền sở hữu nhà, tài sản gắn liền với đất, cấp giấy phép xây dựng. Thời gian áp dụng từ ngày 1 tháng 1 năm 2019 đến hết ngày 31.
Thành phố Hồ Chí Minh phấn đấu đến năm 2020 có 30% hồ sơ thủ tục hành chính được xử lý trực tuyến mức độ 4.
Tỷ lệ cấp phép đăng ký thành lập doanh.

Lệ cấp giấy chứng nhận đầu tư qua mạng đạt trên 10%.